Tỉnh Lâm Đồng chưa xuất hiện bệnh dịch tả lợn châu Phi, tuy nhiên nguy cơ xâm nhiễm dịch tả lợn châu Phi vào địa phương là rất cao.
Ngày 7 tháng 6, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng tổ chức hội nghị trực tuyến triển khai các biện pháp cấp bách phòng chống dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn.
Hiện toàn tỉnh Lâm Đồng có hơn 402.000 con lợn, trong đó chăn nuôi tại 338 trang trại với hơn 200.000 con, còn lại là chăn nuôi nhỏ lẻ.
Trước tình hình hiện nay, tỉnh Lâm Đồng đã thành lập đoàn kiểm tra liên ngành, tăng cường kiểm tra công tác phòng chống dịch bệnh tại các địa phương, đề nghị các huyện thành phố trong tỉnh quyết liệt chỉ đạo công tác phòng chống dịch bệnh.